Thông tin vụ án giết người tại Bạc Liêu.
Mâu thuẫn trong lúc nhậu, Nguyễn Trung Trạng.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã dùng dao đâm chết người.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng.
Tám Trạng cùng với bốn người bạn.
đến một quán bia club ở phường 1.
thành phố Bạc Liêu để nhậu.
Sau đó nhóm của Trạng sang bàn bên cạnh.
Để mời bia thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trạng đã dùng dao đâm.
Khiến nạn nhân bị thương tích nặng.
Dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã vận động nên Trạng đến cơ quan công an.
để đầu thú.
Với hành vi hiếp dâm cướp.
Tài sản của một người phụ nữ.
ở huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đối tượng Nguyễn Văn Hậu.
Chú tỉnh Lạng Sơn hiện đang tạm trú.
Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Sau 8 giờ đồng hồ gây án.
Cơ quan công an xác định.
Quá trình cho một người phụ nữ đi nhờ xe.
Từ thành phố Chí Linh về thành phố Hải Dương.
Vào khoảng 21 h 30 phút.
Ngày 20 tháng 8, Hậu đã đưa chị này.
Ra khu vực đê sông Thái Bình.
Thuộc khu Âu Việt, phường Nhị Châu.
Thành phố Hải Dương.
Sau đó đã dùng vũ lực thực hiện hành vi.
Giao cấu và cướp một túi sách của nạn nhân.
Cùng ngày, người phụ nữ này.
Đã đến cơ quan công an để trình báo.
Tiếp nhận thông tin vụ việc.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương.
Đã nhanh chóng vào cuộc truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 7 giờ ngày hôm sau.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương.
Đã truy bắt được Hậu.
Khi Hậu đang trốn tại khu 1.
Phường Hà Trung, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Còn liên quan đến hành vi cướp giật tài sản.
Ba đối tượng đã bị công an huyện Đại Từ.
Tỉnh Thái Nguyên và cơ quan cảnh sát điều tra.
cơ quan thành phố quảng ninh
Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam.
Là Triệu Thành Đạt.
Sinh năm 1990.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 20 tháng 8.
Do thiếu tiền mua ma túy để sử dụng.
Đạt đã chiếm đoạt.
Hai dây chuyền bạc của hai cháu nhỏ.
Rồi đem đi bán lấy tiền.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Đại Từ.
Làm rõ Đạt là đối tượng gây ra vụ cướp trên.
Thu hồi tài sản.
Và trả cho bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định.
Đã bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Là anh em song sinh Trần Quốc Việt.
Và Trần Quốc Anh.
Sinh năm 2001.
quê tại tỉnh Bình Định.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng khai nhận.
Khi phát hiện nam thanh niên shipper.
đang đứng nghe điện thoại bên lề đường.
Nên hai đối tượng điều khiển xe máy áp sát.
giật chiếc điện thoại rồi nhanh chóng tẩu thoát. Sau một thời gian đã bị cơ quan công an bắt giữ. Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng 131 năm tù về tội giết người. Theo cáo trạng vào tối ngày
9 tháng 4 năm 2022, do mâu thuẫn với nhau trong lúc nhậu ở quán thuộc khu phố 1 ở một khu phố thuộc thành phố Phú Quốc, cho nên giữa Nguyễn.

Cãi, thách đố đánh nhau.
Biết tin, Huỳnh Thanh Tòng đã rủ theo.
Tám đối tượng đều là nhân viên bảo vệ quán bar.
Đi đến giúp sức cho Khoa.
Hậu quả Giang đã bị nhóm hành hung.
Trong đó Nguyễn Hoàng Duy.
Dùng dao đâm hai nhát khiến Giang tử vong.
Sau khi gây án, các bị cáo đã đến.
Cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Hoàng Duy 18 năm tù.
Tám bị cáo còn lại lãnh mức án.
Từ 13 đến 16 năm tù.
Đồng thời buộc bị cáo liên đới.
Bồi thường cho gia đình bị hại.
số tiền trên 200 triệu đồng.
Và cấp dưỡng cho con nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 200 viên hồng phiến.
Điều đáng nói, hai đối tượng này.
Đều nghiện ma túy lâu năm.
Và luôn tìm mọi cách để đối phó với lực lượng công an.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm.
Lê Minh Thịnh và Ngân Văn Thu.
Về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Thu giữ 200 viên hồng phiến.
Một xe ô tô cùng hai điện thoại di động.
Hiện công an huyện Nghĩa Đàn.
Đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục đấu tranh.
Mở rộng chuyên án.
Sau khi được công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vận động.
Đối tượng truy nã Lê Tấn Tài.
ba mươi bốn tuổi chú tỉnh đồng nai
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ.
cơ quan khám phá
Cơ quan công an vào đêm ngày 30 tháng mười.
Tài đến nhà Đặng Văn Sơn.
Ở xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ.
Để rủ Sơn đi mua ma túy.
về để sử dụng.
Do biết Tài đến gặp Sơn tụ tập sử dụng ma túy.
Anh Đặng Văn Tâm, 23 tuổi.
Là em trai của Sơn.
Đã đuổi Tài về cho nên cả hai.
Xảy ra mâu thuẫn.
Tài đã lấy con dao trên xe chém anh Tâm.
Gây thương tích 15% sau khi gây án.
Và Tài đã nhanh chân bỏ trốn.
Ngày 4 tháng 5 năm hai nghìn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc.
Đối với Lê Tấn Tài.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị.
Tại khu đất rừng.
Tại khu đất dãy vùng 4.
Của công ty cổ phần cà phê.
Iapop ở thị trấn Iapop.
huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa qua đã xảy ra vụ án.
Hủy hoại tài sản nghiêm trọng.
Liên quan trong vụ việc này.
Công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã khởi tố 19 bị can.
Có hành vi hủy hoại tài sản.
Và gã gọi hỏi để làm việc.
Răn đe giáo dục.
Đối với 31 đối tượng có liên quan.
Ở Buôn Lang và Buôn Ia Mấp.
Của thị trấn Iapop.
Và đến nay những người vi phạm.
Đã thú nhận tội lỗi.
Đồng bào trong buôn cũng đã hiểu rõ.
Toàn bộ sự việc.
Và cảm thấy đáng tiếc.
Cho những người đã gây ra vụ việc trên.
Vụ việc xảy ra.
Trước đó tại khu vực.
Thực hiện dự án trồng cây sầu riêng.
Của công ty cổ phần cà phê Eapoc.
Đã được các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Để thực hiện dự án trên.
Công ty cổ phần cà phê Eapok.
Đã dựng hàng rào.
Bao quanh khu đất dự án.
Và xây dựng một nhà ở công nhân.
Một tròi gác trong vùng đất.
Với tổng giá trị hơn 880 triệu đồng.
Sau đó 19 đối tượng đã kích động.
Lôi kéo dẫn khoảng 300 người dân.
Ở Buôn Lang và Buôn Ea Mấp.
Của thị trấn Eapok.
Mang theo băng rôn biểu ngữ.
Với nội dung đòi công ty cà phê Eapok.
Trả lại đất rồi kéo nhau.
Đến khu vực đất dãy vùng 40.
Tại đây 19 đối tượng này.
Đã kích động người dân.
Dùng cây sắt cưa lốc.
Phá hủy, xô đổ.
Làm hư hỏng hoàn toàn 2.700 mét hàng rào.
Một ngôi nhà ở công nhân.
Và một chòi gác của công ty cổ phần cà phê Eapok.
Mới thi công xong.
Đến nay thì các đối tượng vi phạm.
Đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Tại nhà của ông Y Thiêng Ria.
Ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Trước đó, con rể của ông.
Là Y Lương Hơ Long.
Do nông nổi bị kẻ xấu kích động lôi kéo.
Đã theo một số người trong buôn Ea Mấp.
Đi chặt phá cà phê.
Hủy hoại nghiêm trọng đến tài sản.
Của công ty cà phê Airpoc.
Vì hành động sai trái đó.
Mà Y Lương Hơ Long đã bị các cơ quan.
Chức năng khởi tố và bắt tạm giam.
Bây giờ là nó va chạm như vậy rồi.
Gia đình là rất khó khăn.
Từ khi nó đi tôi cũng động viên gia đình rồi.
Con cái tôi.
Và vợ nó cũng vậy.
Tôi nói thôi bây giờ nó va chạm như vậy rồi.
Từ pháp luật người ta xử lý.
Mình đừng có.
Pháp luật ta xử lý là theo.
Cái gì mình vi phạm thôi.
Tôi cũng muốn nhắc nhở là bà con.
Làm cái gì cũng phải là.
Có cái suy nghĩ.
Có cái nhận thức.
Làm sao nó đúng pháp luật.
Tôi cũng mong muốn như vậy.
Đừng có nên coi như là như con cái tôi trong nhà.
Là làm không có suy nghĩ.
Không có ý thức.
Là người bị các đối tượng xấu kích động lôi kéo.
Thời gian qua.
Ông Iner Bơ Crong ở Buôn Lang.
Cũng đã giáo diết đi theo nhóm người trên.
Khiếu kiện đòi đất của công ty cổ phần cà phê Eapoc.
Chỉ đến khi sự việc bị đẩy lên cao.
Chín người trong buôn bị khởi tố.
Bắt tạm giam.
Thì ông mới thấy hết hậu quả.
Của những nông nổi của mình.
Chú nhận lỗi.
Chú đã sai rồi.
Chú cũng mong muốn tất cả mấy người đó là.
Là sai rồi.
Bây giờ từ đây là.
Cho hết là.
Phải sửa hết lỗi đó.
Rồi Đảng, Nhà nước thông cảm cho.
Để cho là bà con.
Rồi giống như người như chú là.
Làm lại từ đầu.
Chú sẽ hứa như vậy.
Tôi cũng mong muốn Đảng, Nhà nước.
Khoan hồng cho mấy người kia.
Để họ được trở về nhà.
Cùng sống trong gia đình.
Rồi họ sẽ chấp hành.
Chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước.
Vụ việc.
Đáng buồn.
Ở thị trấn Eapok.
Huyện Cư Mờ Ga.
Đến nay cũng đã lắng xuống.
Nhưng qua đây.
Các hộ dân trong buôn lang.
Và buôn Ea Mấp.
Cũng đã dần rút ra bài học cảnh giác.
Để sau này không bị kẻ xấu lợi dụng.
Kích động, lôi kéo.
Vào các vụ việc tranh chấp đất đai sai trái.
Và phá hoại tài sản.
Của các công ty lâm trường.
Cơ quan nhà nước.
Gây phức tạp về an ninh trật tự.